hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chúng tôi đã từng đề cập tới quý vị về thủ đoạn ngụy trang hàng cấm hết sức tinh vi của các đối tượng tội phạm ma túy.
Như là trong quả thanh long, trong ruột nồi cơm điện, trong gối ôm.
Và ngày hôm nay thì lại thêm một kiểu ngụy trang khác, đó là dấu lẫn trong thùng nhãn.
Xảo quyệt hơn thì trong vụ việc mới bị phát hiện này thì đối tượng còn lên một lộ trình rất lòng vòng.
Đi từ Sơn La về Hà Nội, sau đó lại vòng lên Lạng Sơn để đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Tuy nhiên, hành vi phạm tội của đối tượng không thể qua mắt được lực lượng chức năng.
Đối tượng Lê Đình Thọ, trú tại quận Hà Đông, Hà Nội đã bị lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an.
Bắt giữ cùng với lượng cực lớn ma túy.
Cụ thể vào chiều ngày 19 tháng 8 tại quốc lộ 1A đoạn thuộc thôn Minh Khai, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra xe ô tô khách Ford Transit màu đỏ.
Mang biển kiểm soát Hà Nội chạy tuyến Hà Nội Lạng Sơn.
Qua đó phát hiện bắt quả tang đối tượng Lê Đình Thọ vận chuyển một thùng các tông.
Bên trong được ngụy trang bằng quả nhãn, bên dưới chứa 59 bánh chất bột màu trắng và 36 viên nén màu hồng.
Bước đầu đối tượng Thọ khai nhận đó là heroin và ma túy tổng hợp.
Kết hợp tài liệu trinh sát và đấu tranh khai thác đối tượng, lực lượng công an đã tiếp tục bắt giữ thêm hai đối tượng.
Hiện nay chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy, biết rõ trong số hàng hóa mình được nhờ vận chuyển có chứa ma túy.
Nhưng đối tượng Nguyễn Văn Lợi trú tại tỉnh Quảng Nam vẫn nhận lời.
Và hành vi này của bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử và khép vào tội danh vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, đầu năm 2017, khi bị kỷ luật thôi làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Lợi ra thành phố Đà Nẵng gặp Mai Thị Kim Thu, 45 tuổi, chú quận Hải Châu để ở nhờ.
Ngày hôm sau, Thu có nhờ Lợi ra bến xe trung tâm Đà Nẵng nhận một bao gạo và một bao khoai tây của một người từ thành phố Hà Nội gửi vào.
Mặc dù biết rõ đối tượng Thu đang mua bán ma túy và số hàng sắp lấy về cũng có ma túy, nhưng Lợi vẫn đồng ý.
Tại bến xe Đà Nẵng, Lợi đã bị lực lượng công an thành phố Đà Nẵng phát hiện bắt quả tang khi đang vận chuyển ba gói ma túy tổng hợp.
Căn cứ vào kết luận điều tra và đề nghị của Viện Kiểm sát sửa đổi tội danh từ tàng trữ sang vận chuyển trái phép ma túy đối với bị cáo Lợi.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Lợi 15 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Gần một tấn cá ướp lạnh không rõ nguồn gốc đang trên đường vận chuyển ra chợ Móng Cái tiêu thụ vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ninh phát hiện ngăn chặn.
Thông tin đáng chú ý này sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tại Quảng Ninh, gần 1 tấn cá khoai ướp đá đông lạnh không rõ nguồn gốc vừa bị đồn biên phòng Bắc Sơn phối hợp với Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh phát hiện và bắt giữ.
Ô tô tải do ông Trần Thế Tuyển, chú thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh điều khiển, bị phát hiện khi đang vận chuyển 30 thùng xốp có chứa cá khoai ướp đá đông lạnh, tổng trọng lượng hơn 1 tấn.
Không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp và đang bốc mùi hôi thối.
Trần Thế Tuyển khai nhận mua 750 kg cá khoai ướp đá đông lạnh không kể bao bì, vận chuyển ra chợ 4, phường Trần Phú, thành phố Móng Cái với mục đích bán kiếm lời.
Còn tại Lạng Sơn, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh vừa bắt giữ hai xe ô tô chở thực phẩm bao gói sẵn nhập lậu.
Hai lái xe kiêm chủ hàng là Lý Văn Đạo, chú huyện Chi Lăng và Triệu Minh Hiệp, chú thành phố Lạng Sơn đã không xuất trình được bất cứ loại hóa đơn chứng từ nào chứng minh nguồn gốc xuất xứ cho lô hàng thực phẩm đang vận chuyển.
Qua kiểm đếm thực tế, số hàng vận chuyển trên xe tất cả đều là thực phẩm bao gói sẵn, có xuất xứ ngoài Việt Nam.
Với 10 loại hàng hóa như bột làm kem, mù tạt, sô cô la, xì dầu, bột sữa, với trị giá hàng hóa ước tính khoảng trên 40 triệu đồng.
Hiện toàn bộ số thực phẩm nhập lậu trên đã bị cơ quan chức năng lập biên bản thu giữ, tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thực hiện hành vi vận chuyển gỗ lậu bị phát hiện lại tiếp tục có ý định hối lộ lực lượng chức năng để được bỏ qua.
Tuy nhiên, với tinh thần kiên quyết đấu tranh phòng chống tội phạm, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông số 2.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã giữ vững lập trường, xử lý nghiêm hành vi của người vi phạm.
Cụ thể vào ngày 20 tháng 8, khi đang làm nhiệm vụ trên đường Hồ Chí Minh thuộc địa phận thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang.
Tổ công tác phát hiện xe khách biển kiểm soát Nghệ An chạy hướng Đắk Lắk, Hà Nội có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong thùng xe khách chở khoảng 20 phách gỗ chưa rõ chủng loại.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế xe khách là Phan Đức Phương, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Sau khi bị tổ công tác phát hiện chở gỗ lậu, người nhà của xe khách đã có ý định hối lộ 10 triệu đồng để được bỏ qua lỗi vi phạm.
Song tổ công tác không đồng ý và lập biên bản, sau đó bản giao phương tiện và tăng vật cho đội kiểm lâm cơ động số 2 để tiếp tục điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Lại vừa có thêm một chiến sĩ công an bị thương trong khi thi hành công vụ.
Chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 14, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an thành phố Hà Nội trong quá trình làm nhiệm vụ đã bị chiếc xe máy tông vào phải nhập viện cấp cứu.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 15 giờ chiều ngày hôm qua tại nút giao thông đường dẫn lên cầu Thanh Trì.
Theo thông tin ban đầu, chiến sĩ bị thương trong vụ việc là Trung úy Nguyễn Mạnh Tuấn.
Vào khoảng thời gian trên, trong lúc tuần tra kiểm soát và điều tiết giao thông tại khu vực lĩnh Nam cầu Thanh Trì, Trung úy Tuấn phát hiện một người đi xe máy vượt đèn đỏ nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên người này không chấp hành hiệu lệnh và tăng ga bỏ chạy và tông vào Trung úy Tuấn.
Cú tông mạnh khiến Trung úy Tuấn ngã xuống đường, chấn thương vùng đầu và tay. Đối tượng điều khiển xe máy đã bỏ chạy ngay sau khi gây ra tai nạn.
Trung úy Tuấn đã được đưa vào bệnh viện Bạch Mai cấp cứu.
Hiện vụ việc đang được đội cảnh sát giao thông số 14 phối hợp với công an quận Hoàng Mai làm rõ, truy tìm đối tượng đi xe máy tông Trung úy Tuấn. Dưới vỏ bọc là một quán cà phê nhưng thực chất lại là một ổ nhóm đánh bạc.
trung úy tuấn đã được đưa vào bệnh viện bạch mai cấp cứu

Thông tin từ Quảng Ngãi, Công an thành phố Quảng Ngãi vừa bắt khẩn cấp một đối tượng trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng này là lợi dụng sơ hở của chủ quán karaoke trộm cắp tài sản trị giá gần 100 triệu đồng.
Đáng nói đối tượng gây ra vụ việc lại chính là nhân viên của quán này.
Khi đang là nhân viên tại quán karaoke Tiến Dũng trên đường Trần Quang Diệu, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi. Đưa mẹ đây.
Đặng Văn Phê, chú huyện Tư Nghĩa đã lợi dụng sơ hở của chủ quán, lấy trộm hai máy camera, một máy ảnh cùng một số phụ kiện đi kèm, tổng giá trị gần 100 triệu đồng.
Quá trình điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Quảng Ngãi đã bắt được đối tượng và thu giữ toàn bộ tài sản.
Nằm ở khu vực vắng vẻ lại không có người trông coi.
Đây chính là lý do mà thời gian gần đây xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản tại các chòi dãy vắng trên địa bàn huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Trước tình hình trên, Công an huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra và nhanh chóng bắt xử lý một đối tượng gây ra 9 vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Mới đây, ở nhà rẫy của ông Trần Quốc Đài, xã Ea Na, kẻ gian đã đột nhập cắt khóa lấy hết tài sản bên trong. Cũng không ngờ vì là mình ở đó.
Thường xuyên mình ban ngày là ở đấy, đêm thì thường khi cứ khoảng 6-7 giờ mới ra, cũng không nghĩ là chúng nó vào. Nhưng mà những lần trước ở bên cạnh nhà bên đã mất một lần rồi. Như anh Sâm là nhỏ liên tục đấy, nhưng mà bữa đó chỉ sơ suất đi có mấy tiếng đồng hồ là về cũng mất.
Qua điều tra, công an huyện Krông Anna đã bắt giữ đối tượng Đờ Hậu ở xã Ea Na, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Hậu đã từng có một tiền án trộm cắp tài sản. Sau khi ra tù, không lo tu trí làm ăn nhưng muốn nhanh chóng có tiền để tiêu xài.
Nên Đờ Hậu đã liên tục đi dò la gây ra 9 vụ trộm cắp tài sản của người dân ở các khu tròi dãy vắng vào ban đêm.